Tại tỉnh Vĩnh Phúc, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã làm việc với trường Cao đẳng Cơ khí Nông nghiệp.
Và cùng tham dự lễ ký kết biên bản thỏa thuận hợp tác với 7 doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Cam kết đào tạo và cung ứng 21.500 lao động tay nghề cao giai đoạn hai nghìn.
Trường Cao đẳng Cơ khí Nông nghiệp có quy mô đào tạo trên 3.600 học sinh sinh viên hệ chính quy với trên 3.500 học viên ngắn hạn.
Học sinh sinh viên được tạo điều kiện thuận lợi trong học tập rèn luyện với hệ thống nhà xưởng trang thiết bị hiện đại.
Trong 5 năm qua, nhà trường cũng đã đào tạo cho xã hội trên 20.000 lao động, 100% các em có việc làm ngay trong vòng 6 tháng tốt nghiệp.
Tại buổi ký kết, các tập đoàn lớn bao gồm Viettel chi nhánh tại Vĩnh Phúc, Toyota Việt Nam, Hyundai Vĩnh Phúc đã ký kết với nhà trường.
Nhà trường cam kết sẽ đào tạo cung ứng tối thiểu 21.500 nhân lực chất lượng cao cho các đơn vị.
Điều này khẳng định hơn nữa về vai trò của doanh nghiệp trong tham gia hoạt động giáo dục nghề nghiệp.

Nâng cao kỹ năng của lao động là chìa khóa để đưa Việt Nam tới thịnh vượng.
Trong đó, nâng cao chất lượng giáo dục nghề nghiệp là nhân tố quyết định đến lực lượng lao động có kỹ năng phù hợp, thu hút sự tham gia đồng hành của doanh nghiệp là giải pháp đột phá.
Đây cũng chính là chủ đề của Diễn đàn Quốc gia nâng tầm kỹ năng lao động Việt Nam do Thủ tướng Chính phủ chủ trì trong tháng tới.